Nhằm giúp cho địa phương ngày càng phát triển và có được diện mạo khang trang, sạch đẹp.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã làm sạch các bốt điện.
Trụ cứu hỏa bằng những bức vẽ sinh động, tô điểm thêm cho bộ mặt đô thị.
Thời gian gần đây, người dân khi đi qua các tuyến đường Phạm Ngũ Lão, Quang Trung.
Thành phố Hải Dương vô cùng thích thú khi những hộp điện, trụ nước cứu hỏa được khoác lên áo mới.
Bằng những bức vẽ đẹp dọc tuyến phố.
Những chi tiết nhỏ trên bốt điện như ổ khóa, tay mở đều được vẽ cẩn thận.
Các nét vẽ được thực hiện tỉ mỉ, màu sắc sinh động.
Bên cạnh đó, những biển cảnh báo nguy hiểm trên các bốt, hộp điện vẫn được giữ nguyên để người dân lưu ý.
Hoạt động làm đẹp các hộp điện hay trụ.
Nước cứu hỏa được triển khai từ sự phối hợp giữa Phòng Văn hóa Thông tin với Đoàn Thanh niên thành phố.
Những bức tranh cũng hướng tới tuyên truyền về bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp.
Phòng Văn hóa Thông tin đã phối hợp với Thành đoàn Hải Dương, Ủy ban nhân dân phường Phạm Ngũ Lão.
Để làm điểm ở cái trục đường của tuyến phố Phạm Ngũ Lão và cái đường Thanh Niên và đường cái bốt điện ở đường Hồng Quang.
phòng văn hóa thông tin đã phối hợp với thành đoàn hải dương ủy ban dân dân phường phạm ngũ lão
để làm điểm ở trục đường của tuyến phố phạm ngũ lão và đường thanh niên và đường thành niên và đường thành niên
Để làm điểm trục tuyến phố Phạm Ngũ Lão, đường Thanh Niên, bốt điện đường Hồng Quang.
Sau hiệu quả bước đầu sẽ phát động triển khai trên toàn địa bàn thành phố.